Hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vẫn còn nhiều diễn biến khó lường.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Lạt đã chỉ đạo các địa phương triển khai đồng bộ các biện pháp.
Vừa bảo đảm an ninh trật tự, vừa siết chặt quản lý, kiểm soát các vùng đỏ, bảo vệ vùng xanh, không để dịch bệnh lây lan.
Theo đánh giá cấp độ dịch bệnh COVID-19 của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lâm Đồng.
Thành phố Đà Lạt có phường 5 đang ở cấp độ 4, nguy cơ rất cao và phường 11 cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Còn lại 10 phường, 4 xã trên địa bàn đều ở cấp độ 1 bình thường mới.
Ghi nhận tại chốt kiểm soát dịch COVID-19 tại cổng làng Hoa Vạn Thành, phường 5.
Lực lượng trực chốt gồm cảnh sát giao thông trật tự thành phố Đà Lạt, công an phường, dân quân.
Thanh niên xung kích ứng trực, kiểm tra chặt chẽ giao nhận hàng hóa ra vào khu vực cách ly y tế.
Tổ công tác của chúng tôi gồm hai cảnh sát giao thông.
Hai cảnh sát cơ động và một đồng chí cảnh sát hình sự kết hợp với lực lượng của tại chỗ của địa phương.
Thực hiện các nhiệm vụ kiểm soát người ra vào tại chốt, không để xảy ra tình trạng tập trung đông người.
Và tiếp nhận cái hàng hóa của người dân, tiếp tế và cho người dân ở bên trong.
Tiếp giáp với khu vực có dịch là các khu dân cư chưa ghi nhận ca nhiễm covid mười chín.
Tại đây, lực lượng chức năng cũng đã nhanh chóng thành lập 4 tổ kiểm soát với sự tham gia nhiệt tình.
Hưởng ứng của người dân.
Trước đây mà chưa có cái dịch, chưa có ổ dịch thì là dân làm vườn ở trong Vạn Thành và dân đi về Lâm Hà là đi lối này. Nhưng mà từ khi mà hôm mùng 7 tháng 10 nhờ là nó có cái ổ dịch, phát hiện ổ dịch một cái.

Làm 3 ca từ 6 giờ sáng cho tới 12 giờ trưa và từ 12 giờ trưa cho tới 19 giờ tối và từ tối cho tới ca đêm là 2 ca, là từ 19 giờ cho tới 22 giờ, cho tới 24 giờ và từ 24 giờ cho tới sáng.
Chủ yếu là bảo vệ cái chốt vùng xanh.
Để tiêu thụ nông sản, vận chuyển hàng hóa cho người dân.
Thành phố Đà Lạt đã bố trí 7.
Xe tải với hàng chục tình nguyện viên liên tục vận chuyển hoa từ vườn người dân thu hoạch.
Ra bãi tập kết tại các chốt kiểm soát từ 10 giờ đến 14 giờ chiều mỗi ngày.
Sau đó, hàng hóa được phun xịt khử trùng trước khi giao cho các xe tải tới thu mua.
Công tác tuyên truyền trên hệ thống loa truyền thanh và thông qua các cán bộ cơ sở.
Để nâng cao ý thức của người dân về công tác phòng chống dịch.
Không ra ngoài khi không có việc cần thiết được thực hiện thường xuyên.
Theo thống kê, từ ngày chín tháng 10 tới nay.
Ủy ban nhân dân phường 5 đã ra quyết định.
Xử phạt hành chính 4 trường hợp người dân với số tiền 8 triệu đồng.
Do ra đường không có lý do chính đáng trong vùng cách ly y tế.
Tới thời điểm này, thành phố Đà Lạt đã nhân rộng ra 182 chốt tự quản.
Bảo vệ vùng xanh với hơn 3.000 người tham gia làm nhiệm vụ.
Có thể thấy, các phường xã trong thành phố Đà Lạt đang thực hiện tốt chống dịch.
Trong tình hình mới.
Đó là siết chặt quản lý tại vùng đỏ, bảo vệ vững chắc vùng xanh để thúc đẩy sản xuất.
Lưu thông hàng hóa.
Với quyết tâm cao, sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền các cấp.
sự đồng thuận chung tay phòng chống dịch covid mười chín của người dân

Nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.